các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét khẩn cấp nơi ở của nguyên giám đốc và phó giám đốc phòng giao dịch Ninh Diêm để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2019, Trần Thị Hằng là giám đốc phòng giao dịch và Lê Thị Thu Uyên, phó giám đốc phòng giao dịch đã thiếu trách nhiệm, không kiểm tra, kiểm soát theo quy định của ngân hàng để cho Lưu Thị Thanh Linh là giao dịch viên kế toán phòng giao dịch.
Giả mạo chữ ký, chữ viết của các khách hàng trên các giấy rút tiền, các chứng từ giao dịch mà vẫn ký xác nhận, tạo điều kiện cho Lưu Thị Thanh Linh chiếm đoạt của phòng giao dịch Ninh Diêm với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Trước đó vào tháng 4 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bắt tạm giam Lưu Thị Thanh Linh về hành vi tham ô tài sản.
Sau đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải về giải tán các điểm chụp ảnh, ngồi uống cà phê trong lòng đường sắt, UBND thành phố Hà Nội chỉ đạo các quận, huyện xử lý nghiêm vi phạm an toàn đường sắt, hoàn thành trước ngày 12 tháng 10.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, Công an quận Hoàn Kiếm, UBND các phường, các đơn vị có liên quan đã đồng loạt ra quân kiểm tra, xử lý vi phạm hành lang bảo vệ đường sắt.
Chủ yếu tại đoạn đường sắt đi qua địa bàn 4 phường Cửa Nam, Hàng Bông, Cửa Đông và Hàng Mã, nơi vốn tập trung rất đông khách du lịch và người dân tới uống cà phê, chụp ảnh.
Bắt đầu từ 8 giờ sáng nay thì những barrier như thế này đã được đặt ra để ngăn không cho khách du lịch vào các quán cà phê tại khu vực đường tàu.
Đây là một trong những biện pháp mạnh được đưa ra sau rất nhiều những cái thời gian mà lực lượng công an cũng như là các cơ quan chức năng đã tiến hành công tác tuyên truyền đối với các hộ kinh doanh cà phê tại khu vực đường tàu.
Trước thời điểm lực lượng chức năng thực hiện công tác ngăn chặn, rất đông khách du lịch và người dân tranh thủ tới các quán cà phê ở khu vực đường tàu, tuyến phố Trần Phú, Điện Biên Phủ để chụp ảnh.
Theo kế hoạch, khách du lịch, người dân sẽ không được vào khu vực uống cà phê, chụp ảnh, tụ tập đông người.
Các điểm chốt sẽ được lực lượng chức năng duy trì từ 8 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày. Chúng tôi sẽ sử dụng biện pháp cắm chốt và cắm nhiều chốt trên các tuyến đường của các phường Cửa Đông, Hàng Bông, Cửa Nam mà có những cái lối đi vào đường sắt mà khách du lịch thế rồi hay đi vào những cái tuyến này. Chúng tôi cắm chốt ở đây thì những người dân hai bên.
Hành lang đường sắt vẫn đi lại sinh hoạt bình thường.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tổ chức tuyên truyền, vận động người dân, du khách hiểu rõ, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Không tụ tập, Đi, đứng, chụp ảnh trong phạm vi bảo vệ đường sắt, 5,4 m tính từ mép ngoài của dây trở ra.
Cùng với cái lực lượng chức năng như là chính quyền địa phương, lực lượng công an, rồi bảo vệ tự quản, rồi bảo vệ dân phố để chúng ta cùng nhau tuyên truyền.
Và một mặt nữa là chúng tôi cũng phối hợp với công ty du lịch Hà Nội và các công ty du lịch khác nhỏ nằm trên quận Hoàn Kiếm.
Chúng tôi tuyên truyền và phối hợp với họ để làm sao cho họ khi khách nước ngoài mà họ đòi hỏi, mong muốn được đến đây chụp ảnh ở cái tuyến đường sắt này.
Thì nhân viên du lịch có trách nhiệm tuyên truyền và giải thích cho họ hiểu. Và nếu như mà đến đây thì rất nguy hiểm.
Trước đó ngày 6 tháng 10, tàu LP 5.
Xuất phát từ ga Hà Nội đi Hải Phòng, khi đến km 1+200 đoạn qua phố cà phê Phùng Hưng đã phải dừng chờ để du khách sơ tán khỏi đường ray mới có thể tiếp tục hành trình.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, giải tỏa dứt điểm các quán cà phê đường tàu là việc cần phải thực hiện ngay.
Và người đứng đầu các quận, huyện sẽ phải chịu trách nhiệm khi để các vi phạm kéo dài mà không được xử lý dứt điểm.
Sau buổi ra quân của các lực lượng chức năng sáng nay, đoạn đường tàu chạy qua khu vực này đã có diện mạo hoàn toàn khác.